Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, mưa ở Bắc Bộ tiếp tục giảm hơn.
Chủ yếu chỉ xảy ra ở khu vực ven biển và vùng đồng bằng.
Tập trung chính vào đêm và sáng, còn ban ngày trời tạnh giáo, có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ở ngưỡng 29 32 độ.
Trong 24 giờ tới, từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Riêng các tỉnh phía Bắc là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cục bộ có nơi mưa vừa, tập trung vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 28 đến 31 độ.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở trung du, vùng núi và ven sông.
Các dấu hiệu nhận biết lũ quét và sạt lở đất là mưa lớn nhiều ngày.
Đặc biệt ở thượng lưu, nước sông suối chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất đá, cây cối.
Xuất hiện âm thanh lạ trong lòng đất, có vết nứt trên tường nhà.
Sườn đồi mái dốc, mặt đất phồng lên, cây cối rung chuyển.
Người dân cần theo dõi các cảnh báo về lũ quét, sạt lở đất.
Thông báo cho chính quyền địa phương và người xung quanh khi thấy dấu hiệu.
Sẵn sàng sơ tán và cần bảo vệ tính mạng trước tiên.
Chạy ra khỏi nơi nguy hiểm khi thấy tiếng động lớn hoặc dấu hiệu không bình thường.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vẫn sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối và đêm.
cục bộ có nơi mưa vừa.
Còn ban ngày khu vực này cũng có nắng với nhiệt độ trưa chiều ở đây sẽ phổ biến ở mức 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có mưa rào và rông nhiều nơi về chiều và tối.
Đến đêm mưa giảm xuống diện giải rác.
Còn ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ là 31.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rông.
Gió đông bắc cấp 4.
Cấp 5. Khu vực Nam Biển Đông bao gồm quần đảo Trường Sa chỉ có gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3.
Mưa rào rải rác khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
sau có nắng gián đoạn với nhiệt độ ra động từ hai mươi bốn ba mươi hai độ
nhiệt độ trên cả hai quần đảo hà nội đêm và sáng nhiều mây có mưa rào rải rác và có nắng gián đoạn